Trong khuôn khổ các hoạt động tham dự Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới.
IPU 138, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Việt Nam.
Ủy viên Ban chấp hành IPU, đại diện cho nhóm châu Á Thái Bình Dương.
Nhiệm kỳ 2016-2019 Nguyễn Văn Giàu đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch thứ nhất.
Hội đồng lập pháp quốc gia Thái Lan Surachai Lengbun Lạch Tchai.
Hai bên đã trao đổi về tiến trình tổ chức bầu cử tại Thái Lan.
Và việc tăng cường quan hệ hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Hai bên bày tỏ vui mừng về sự phát triển của quan hệ hai nước.
Trong hơn 40 năm qua ngày càng đi vào ổn định. Trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa, xã hội, đặc biệt là từ khi thiết lập.
Quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2013.
Tin tưởng với tiềm năng, sự nỗ lực và quyết tâm của hai bên.
Mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 là trong tầm tay.